Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin về vụ tai nạn nghiêm trọng xảy ra vào khoảng 11 giờ trưa ngày hôm qua 17 tháng 2 tại đường Lê Đức Thọ, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh, khiến hai người đã thiệt mạng và ba nạn nhân phải nhập viện đi cấp cứu. Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh cho biết, ngay trong chiều tối.
Người điều khiển xe ben gây tai nạn đã đến công an phường 1 quận Gò Vấp để trình diện.
Theo lời khai ban đầu của ông Nguyễn Thanh Tùng, 33 tuổi, quê quán tại Thanh Hóa, do tài xế xe ben về quê đón Tết.
Nên buổi sáng cùng ngày ông Tùng đã tự sử dụng xe ben chở cát cho khách ở quận Gò Vấp.
Sau khi hoàn tất 3 chuyến vào khoảng 11 giờ 15 phút, ông Tùng điều khiển chuyến thứ tư đem đi giao.
Khi vừa đổ dốc cầu Trường Đai, xe ben bị mất phanh nên gây ra vụ tai nạn trên.
Theo điều tra ban đầu của các đơn vị nghiệp vụ thuộc công an thành phố, vào thời điểm gây tai nạn.
Chiếc xe ben chở quá trọng tải quy định. Xe gặp sự cố mất phanh nên lao từ trên cầu vào khu vực chợ tự phát với tốc độ cao.
Tài xế Tùng không kiểm soát được tay lái nên đã gây ra vụ tai nạn.